Lại một vụ đuối nước thương tâm xảy ra khi 6 em nữ sinh ở huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An rủ nhau đi tắm mát dưới hồ và một em tử vong.
Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân xã Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An cho biết, vào khoảng 14 giờ chiều ngày 25 tháng 4.
Một nhóm 6 em học sinh học lớp 8 trường trung học cơ sở xã Nghĩa Lộc rủ nhau vào hồ nước tại xóm Tân Hữu, xã Nghĩa Lộc tắm mát.
Trong lúc tắm, cả sáu em không may bị sẩy chân xuống khu vực nước sâu, hai em may mắn vùng lên và thoát nạn, bốn em còn lại bị chìm xuống hồ.
Sau khi nhận được tin báo, chính quyền xã đã lập tức huy động toàn bộ lực lượng cứu nạn cứu hộ ở địa phương.
Phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Nghệ An triển khai tìm kiếm, trục vớt các nạn nhân.
Đến 18 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã vớt được 4 thi thể nạn nhân và bàn giao về cho gia đình an táng theo phong tục địa phương.